Ngày hôm nay khi mà đi ra đường thì tôi đã cảm thấy rằng là thời tiết còn nóng hơn ngày hôm qua nữa.
Thì không biết rằng là thời tiết Bắc Bộ hôm nay có điều gì đáng chú ý ạ?
Vâng, đúng là như vậy. Thời tiết tại các tỉnh miền Bắc sáng ngày hôm nay sẽ lại tiếp tục nắng nóng.
Và thậm chí là nhiệt độ trong ngày hôm nay sẽ còn cao hơn cả ngày hôm qua.
Và giao động trong khoảng từ 33 đến 37 độ C, trong đó có nơi trên 37 độ C.
Tuy nhiên thì càng về chiều thì nhiệt độ cũng sẽ giảm dần và đem lại không khí mát mẻ hơn.
Và cũng sẽ xuất hiện mưa cục bộ ở một vài nơi.
Còn tại các tỉnh miền Trung thì vẫn sẽ tiếp tục đối mặt với nắng nóng trên diện rộng.
Nhiệt độ sẽ từ khoảng là 35 đến 39 độ C, thậm chí có nơi trên 39 độ C, mức nắng nóng đặc biệt gay gắt.
Và với thời tiết này thì cũng sẽ rất dễ xảy ra nguy cơ cháy nổ cao tại các hộ gia đình.
Vì vậy quý vị cần hết sức lưu ý tắt thiết bị điện không cần thiết.
Để các thiết bị có thể được nghỉ ngơi sau khoảng thời gian dài hoạt động với công suất lớn.
Để tránh xảy ra những sự cố đáng tiếc.
Còn tại các tỉnh Nam Bộ thì thời tiết trở nên dễ chịu hơn.
Khi mà xuất hiện các cơn mưa rào.
Cùng với nền nhiệt độ chỉ dao động trong khoảng từ 30 đến 33 độ C.
Và thời tiết dễ chịu hơn này cũng sẽ giảm bớt phần nào gánh nặng.
Đối với lực lượng y tế trực chốt phòng chống dịch trong thời điểm mà dịch bệnh đang phức tạp.
Nhiệt độ chi tiết của các vùng thì chúng tôi sẽ chuyển tới quý vị trong phần sau của chương trình.